Tại Hải Phòng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm và chúc mừng cán bộ chiến sĩ quân chủng Hải quân.
Nhân dịp kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo một số cơ quan của Quốc hội, Bộ Quốc phòng và thành phố Hải Phòng cùng tham dự.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Hải quân Nhân dân Việt Nam là bộ phận quan trọng của lực lượng vũ trang nhân dân.
Được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh tổ chức giáo dục và rèn luyện.
Trải qua gần 65 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Quân chủng Hải quân đã được tôi luyện và ngày càng lớn mạnh về mọi mặt.
Góp phần xứng đáng vào thắng lợi của sự nghiệp giải phóng dân tộc và sự nghiệp đổi mới đất nước.
Chủ tịch Quốc hội đã nói chuyện trực tiếp qua cầu truyền hình, thăm hỏi tình hình công tác sinh hoạt của quân và dân trên huyện đảo Trường Sa.
Chủ tịch Quốc hội chúc quân và dân trên đảo sức khỏe, đoàn kết, bảo vệ vững chắc biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Thay mặt quân và dân huyện đảo, Thiếu tá Trịnh Phương, chỉ huy đảo Trường Sa lớn cảm ơn sự quan tâm và những lời chúc tốt đẹp của Chủ tịch Quốc hội.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh, điều kiện nào, cán bộ chiến sĩ và các lực lượng trên đảo luôn đoàn kết một lòng khắc phục mọi khó khăn.
Luôn luôn cảnh giác, sẵn sàng chiến đấu hy sinh bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.